Suất cao cho người gửi tiền và không có khả năng trả nợ dân đã dẫn đến giải thể. Tuy nhiên sau đó vẫn mượn danh nghĩa doanh nghiệp này nhận tiền gửi của nhiều người. Trong thời gian từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 5 năm 2016, Nguyễn Thị Thảo và các đối tượng liên quan đã nhận tiền gửi của gần 400 người dân thuộc các huyện Con Cuông, Anh Sơn hay Đô Lương.
Với tổng số tài sản lừa đảo chiếm đoạt lên đến gần 25 tỷ đồng.
Căn cứ vào hành vi, tính chất, mức độ tội phạm, các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, trách nhiệm hình sự của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thảo tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng chủ trương xây dựng đường giao thông nông thôn được chính phủ và Ủy ban Nhân dân tỉnh hỗ trợ vốn.
Kế toán Ủy ban Nhân dân xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã lập khống hồ sơ tham ô tài sản.
Với hành vi này, đối tượng Lê Anh Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thạch Hà, Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào đầu năm 2016, Ủy ban Nhân dân xã Thạch Sơn đăng ký xây dựng đường nông thôn và được phê duyệt triển khai.
Khi 8 tuyến đường sắp sửa hoàn thành, biết thông tin được phân bổ hỗ trợ xây dựng nông thôn mới trong năm 2016 là 207 triệu đồng.
Lê Anh Tuấn đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã là ông Trần Công Trung lập khống các hồ sơ quyết toán và hồ sơ nghiệm thu để rút tiền chứ không để các thôn tự lập.
Được chủ tịch xã đồng ý, Tuấn lập hồ sơ rồi nhờ một cán bộ khuyến nông xã đứng tên đơn vị thi công, nhờ một nhà thầu trên địa bàn đứng ra ký nhận vào các hồ sơ giám sát.
Khi hồ sơ hoàn thành, Tuấn cùng nhà thầu này lên kho bạc rút 207 triệu đồng. Sau đó Tuấn tự ý lấy 57 triệu trong số tiền được chi tiêu cho bản thân.
150 triệu còn lại Tuấn đưa về nhờ thủ quỹ cất giữ hộ mà không nhập vào ngân sách xã.
Tỉnh Ninh Bình vừa công bố quyết định thành lập đoàn thanh tra liên ngành để thanh tra toàn diện những hoạt động xây dựng trái phép tại núi Cái Hạ.
và hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch của tỉnh ninh bình
Công ty cổ phần du lịch Tràng An.
Theo kế hoạch, đoàn thanh tra tập trung vào các nội dung việc chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý đất đai, quản lý di sản.
Đầu tư xây dựng cơ bản, tài chính, văn hóa, bảo vệ và phát triển rừng, cùng với việc chấp hành các quy định của một số luật như doanh nghiệp.
Lao động, thuế, cùng các quy định về kinh doanh dịch vụ du lịch, in ấn phẩm, tuyên truyền quảng cáo.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra liên ngành còn xem xét trách nhiệm của cá nhân tập thể và các đơn vị liên quan đến việc xây dựng công trình trái phép.
Trong vùng lõi di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới Tràng An đã được UNESCO công nhận do công ty cổ phần du lịch Tràng An vi phạm.
Thời gian thanh tra được thực hiện trong phạm vi 45 ngày kể từ ngày ký.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua ngày 9 tháng 3, mô hình tổng mặt bằng nhà ga ngầm C9 nằm cạnh Hồ Hoàn Kiếm.
Thuộc tuyến đường sắt đô thị.
Hai đoạn Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo được trưng bày công khai để lấy ý kiến của người dân.
Tuyến tàu điện ngầm được đánh giá là hiện đại mới mẻ.
Sau khi thu thập ý kiến đóng góp của người dân và các chuyên gia.
Thì thành phố Hà Nội sẽ trình các cấp có thẩm quyền để phê duyệt.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Nằm trong khuôn viên của bờ hồ Hoàn Kiếm.
Thân ga chính được bố trí ngầm dưới phố Đinh Tiên Hoàng.
Phần dưới vườn hoa bờ hồ Hoàn Kiếm có kích thước dài 150 m, rộng 24,4 m.
Sâu 17,45 m và có 3 tầng.
Khoảng cách ngắn nhất từ thân ga C9 tới Hồ Gươm là khoảng 10 m.
Tới tượng đài tưởng niệm Cảm Tử Quân khoảng 81 m.
Tới đền Bà Triệu khoảng 83 mét.
Tới tháp bút khoảng 36 mét.
Tới vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ khoảng 120 mét.
Ghi nhận của phóng viên tại buổi triển lãm.
Người dân Hà Nội rất hào hứng với dự án này.
Sau này cái giao thông của Hà Nội không phải là mật độ như thế này.
Mà nó còn mật độ cao hơn nữa, cao nhiều hơn nữa.
Thì đã có cái nhà ga C9 này phục vụ cho dân đi lại được thuận tiện hơn. Thì tất cả các tuyến đường đổ về bờ hồ nó tắc. Thì khi mà đi về thì lại tất cả những tuyến đường mà đi từ bờ hồ về các nơi thì nó lại tắc. Nhưng mà khi mà di chuyển bằng tàu điện thì nó sẽ giảm một lượng lớn những cái người mà di chuyển bằng các phương tiện cá nhân như là xe máy, ô tô ở trên đường đi. Theo.

thì khi mà đi về thì lại tất cả những tuyến đường mà đi từ bờ hồ về các nơi thì nó lại tắt
nhưng mà khi mà di chuyển bằng tàu điện thì nó sẽ giảm một lượng lớn

theo thiết kế ban đầu ga ngầm c chín sẽ có bốn cửa lên xuống

khuôn viên tổng công ty yện lực hà nội hiện nay

cửa số ba đặt bên cạnh thân ga trên vườn hoa bờ hồ hoàn kiếm
cửa số bốn bổ trí phía sau tượng đài cảm tử phố hàng dầu

tuy nhiên ông vẫn băn khoăn về những xung đột giao thông rất dễ xảy ra với một số cửa ga ngầm
cửa số hai bổ trí phía trước tổng công ty yện lực miền bắc
cửa số ba bổ trí phía sau tổng công ty yện lực miền bắc

cửa số ba bổ trí phía sau tổng công ty yện lực miền bắc
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Đăng Luyện, Phó trưởng khoa khám bệnh tổng hợp Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cho biết.
Để phòng ngừa có hiệu quả những hệ lụy do đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp bị ngáo đá gây ra.
Cán bộ y tế ở các tuyến phường xã cần phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người sử dụng ma túy tổng hợp và gia đình.
Tự nguyện khai báo tình trạng sử dụng ma túy, yêu cầu cam kết không sử dụng.
Mặt khác, tích cực vận động, thuyết phục người sử dụng ma túy tổng hợp.
Tự nguyện cai nghiện và tập trung chữa bệnh tại các bệnh viện tâm thần.
Năm nay nhiều lễ hội xóa bỏ được cảnh tượng dẫm đạp xô đẩy vì cướp lộc.
Chém lợn đâm trâu gần như không còn, nhưng nhiều người cũng đặt ra câu hỏi.
Phải chăng lễ hội của dân đang bị hành chính hóa theo phương thức tổ chức giống nhau?
Tiến sĩ Lê Thị Minh Lý, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Phát huy Di sản Văn hóa Việt Nam cho rằng.
Cơ quan quản lý cần nhận diện cho được lễ hội nào thực sự là cần thiết của người dân thì phải giữ cho được.
Vì nếu không sẽ làm nghèo đi tinh thần đời sống văn hóa của người dân.
Người dân sẽ tự bỏ đi vốn quý của cha ông.
Mỗi cộng đồng trên đất nước Việt Nam lại có những lễ hội khác nhau.
Đó là bản sắc, là nét riêng của mỗi cộng đồng.
Vì thế phải đánh giá, kiểm kê và xem xét cái gì thực sự gắn bó mật thiết với người dân.
Và phải giúp cho họ phương thức tự quản lý lễ hội của mình.
Ngăn chặn quyết liệt, thậm chí thu hồi tới 28 triệu sim.
Trong năm 2017. Tuy nhiên, trong những tháng đầu năm 2018.
Đặc biệt là đầu tháng 3, hàng loạt tin nhắn rác lại tái xuất.
Phát tán từ đầu số của các nhà mạng gây khó chịu cho người dùng.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Trả lời về giải pháp chặn các tin nhắn rác từ đầu số của các nhà mạng.
Ông Đỗ Hữu Trí, Phó Chánh Thanh tra Bộ Thông tin Truyền thông cho rằng.
Việc này vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Bộ Thông tin Truyền thông đã nhắc nhở các nhà mạng về việc này.
Tuy nhiên, ông Trí cũng thừa nhận.
Việc có các giải pháp cụ thể hạn chế tin nhắn rác từ các đầu số là vấn đề nan giải.
Nếu báo chí có những phát hiện.
Cần phản ánh cụ thể với Bộ Thông tin Truyền thông để có giải pháp xử lý kịp thời.
Bộ phận không khí lạnh ảnh hưởng đến các tỉnh phía Bắc trong 2 ngày qua.
Đã nhanh chóng bị suy yếu.
Do đó thời tiết tại các tỉnh phía Bắc.
Trong đó thì có thủ đô Hà Nội.
Sẽ ấm dần lên.
Nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C.
Có nơi thì dưới 11 độ C.
Và cao nhất là 22 hai mươi năm độ C.
Trong khi thời tiết trên biển thì có nhiều diễn biến phức tạp.
Vùng biển ngoài khơi của Trung Bộ và Nam Bộ.
Có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Và ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng.
Xin được cảm ơn Hoàng Trí đã cung cấp cho chúng tôi.
Cũng như quý vị khán giả những thông tin.
Sự kiện nổi bật đến từ đời sống phương Nam.
Và những thông tin tức thú vị vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Ngày 10 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin chúc quý vị sẽ bắt đầu những ngày nghỉ cuối tuần.
Bên người thân và gia đình có thật nhiều niềm vui.
còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt
Và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.